Trải qua những giờ phút lịch sử khi đội tuyển bóng đá nam Việt Nam của chúng ta nâng cao chiếc cúp vàng sau 10 năm chờ đợi.
Thì có lẽ đến giờ phút này, niềm vui ấy vẫn còn nguyên vẹn trong trái tim của rất nhiều người hâm mộ.
Chúng ta sẽ cùng nhìn lại những khoảnh khắc, những hình ảnh lịch sử ấn tượng đó ngay sau đây.